Với quyết tâm chính trị cao, tạo bước đột phá về nhận thức, tư duy, hành động trong cải cách hành chính.
Mới đây, Ủy ban nhân dân tỉnh Sơn La đã đưa trung tâm hành chính công của tỉnh vào sử dụng.
Đây là trung tâm hành chính công thứ 15 trong toàn quốc.
Là một trong những người đầu tiên đến làm thủ tục hành chính trong ngày Trung tâm Hành chính công tỉnh Sơn La chính thức đi vào hoạt động.
Chị Nguyễn Thị Len ở huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La không giấu được niềm vui và sự kỳ vọng.
Khi các thủ tục đã được nhanh gọn và thuận tiện hơn rất nhiều.
Tôi hy vọng là các cái thủ tục giấy tờ mà liên quan đến doanh nghiệp khi mà đề nghị được cấp các cái giấy chứng nhận.
Hoặc là các cái thủ tục liên quan đến các cái lĩnh vực kinh doanh của chúng tôi thì tôi hy vọng là sẽ được giải quyết nhanh gọn.
Và thuận tiện tạo điều kiện cho người dân để cho doanh nghiệp chúng tôi cũng như là nhân dân đi lại cũng được thuận tiện.
Mà rút ngắn thời gian đi lại cũng như là giải quyết công việc được nhanh hơn.
Trung tâm Hành chính công tỉnh Sơn La hoạt động theo mô hình trực thuộc Văn phòng Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Và chịu sự chỉ đạo quản lý trực tiếp của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Trung tâm này có chức năng điều hành, phối hợp bảo đảm hạ tầng, công nghệ thông tin và hướng dẫn, giám sát, đôn đốc.
Tổng hợp kết quả giải quyết thủ tục hành chính của các cơ quan chuyên môn của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Và một số cơ quan của trung ương được tổ chức theo ngành dọc tại địa phương.
Cái mà cái đột phá lớn nhất của Sơn La mà áp dụng cái mô hình này.
Chính là khi mà các thủ tục hành chính thuộc thẩm quyền của Chủ tịch Ủy ban tỉnh.
Và Ủy ban tỉnh cũng được tiếp nhận giải quyết tại trung tâm hành chính công này.
Thế do vậy khi cái mô hình trung tâm hành chính công này đi vào hoạt động.
Mà thuộc theo cái mô hình trực thuộc văn phòng tỉnh.
Thì nó cũng có rất nhiều cái thuận lợi hơn và nó cũng phù hợp với điều kiện của tỉnh Sơn La.
Việc thành lập Trung tâm Hành chính công tỉnh Sơn La nhằm mục tiêu giải quyết thủ tục hành chính nhanh gọn.
Công khai, minh bạch, thân thiện.
Hướng tới giảm từ 10 đến 60% thời gian giải quyết so với hiện nay.
Đây là mô hình được đánh giá bảo đảm được mục tiêu thu gọn đầu mối các cơ quan nhà nước.
Giảm thiểu thủ tục hành chính.